Trong khi đó, tại Bình Phước vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều tra làm rõ về vụ án mạng xảy ra.
Tại ấp 4 xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài. Nạn nhân là anh Nông Văn Hoàn ở ấp 4 xã Tân Thành.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 20 h ngày 13 tháng 2, nghi ngờ anh Nông Văn Hoàn có quan hệ tình cảm.
Với vợ của mình là chị Nông Thị Thủy, trú tại phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài.
Bế Văn Duẫn mang theo dao nhọn đi từ nhà mình đến phòng trọ của anh Hoàn để tìm anh Hoàn giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây giữa Duẫn và anh Hoàn xảy ra mâu thuẫn. Trong lúc giằng co, Duẫn rút dao từ trong người đâm nhiều lần.
Vào người anh Hoàn khiến nạn nhân gục ngã tại chỗ. Nạn nhân sau đó được người dân đưa đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước nhưng đã tử vong. Sau khi gây án, Bế Văn Duẫn đã đến cơ quan công an.
Đầu thú và khai nhận hành vi của mình.